Một vụ cháy lớn vừa xảy ra vào sáng nay mùng 10 tháng 5 đã thiêu rụi dãy cửa hàng và một ngôi nhà ba tầng.
Tại chân cầu Vĩnh Tuy, phường Long Biên, quận Long Biên, Hà Nội.
Theo thông tin ban đầu, vụ cháy lớn xảy ra vào lúc 6 giờ 30 phút.
Vào thời điểm trên, nhiều người dân sinh sống tại địa bàn nghe thấy nhiều tiếng nổ lớn phát ra bên trong khu vực cháy.
Sau đó lửa cùng cột khói đen bốc cao hàng chục mét bao trùm một ngôi nhà ba tầng.
Cùng dãy cửa hàng ở khu vực cạnh chân cầu Vĩnh Tuy, phía quận Long Biên.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy số 4, Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy Hà Nội.
Đơn vị phụ trách địa bàn quận Long Biên khẩn trương huy động hàng chục chiến sĩ và xe chuyên dụng tới hiện trường chữa cháy.
Đến khoảng 7 giờ 30 phút, đám cháy được khống chế nhưng khói đen vẫn cuộn lên từ ngôi nhà lợp mái tôn.
Theo phòng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy số 4, bước đầu nhận định ngọn lửa bắt nguồn từ khu nhà lợp mái tôn.
Được ngăn làm ba cửa hàng chân ga gối đệm, bình ga công nghiệp và quán cơm, rồi lan sang nhà ba tầng.
Vụ cháy đã khiến một cụ bà ở trong ngôi nhà ba tầng thiệt mạng. Nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục điều tra làm rõ.